Tiếp tục có mưa rải rác. Trong ngày hôm nay, vùng hội tụ gió này vẫn còn hoạt động nhưng không mạnh.
Vì thế ở các tỉnh thành phố phía Tây trời vẫn còn nhiều mây, nắng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay chỉ ở ngưỡng từ 29 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực phía Đông Bắc Bộ không chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Vì thế trời không mưa, nắng ráo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên ngưỡng từ 31 cho đến 33 độ.
Đối với các tỉnh thành miền Trung, ngày đầu tiên của tháng 5 đánh dấu bằng quá trình tăng nhiệt mạnh.
Dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, trong ngày hôm nay.
Nhiệt độ ở Trung Bộ sẽ phổ biến ở mức từ 31 cho đến 34 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Nam Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Nắng nhiều cũng là thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo mức nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở các tỉnh Tây Nguyên sẽ giao động từ 34 cho đến 35 độ.
Riêng những nơi như Ayunpa của Gia Lai.
Hay Mơ Đrắc của Đắk Lắc hay là Cát Tiên của Lâm Đồng.
Nhiệt độ đạt ngưỡng nắng nóng trên 36 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nắng nóng vẫn xuất hiện diện rộng trên cả hai miền Đông Tây.
Với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Riêng các tỉnh thành miền Đông có nắng gắt từ 36 cho đến 37 độ.
Trên biển, trong ngày hôm nay, ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, gió đông cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.